Công viên Cầu Giấy tọa lạc ở vị trí đẹp, đông dân cư, là lá phổi xanh lớn nhất của quận Cầu Giấy, góp phần điều hòa không khí cho thành phố Hà Nội.
Công viên sở hữu nhiều diện tích cây xanh, rộng rãi, thoáng đãng, cùng hồ nước chạy dọc theo chiều dài khuôn viên, thu hút nhiều lứa tuổi đến công viên vui chơi, tập thể dục và hít không khí trong lành.
Tuy nhiên, sau thời gian hơn 10 năm đi vào hoạt động, nhiều hạng mục tại công viên này đã xuống cấp trầm trọng, ảnh hưởng đến nhu cầu vui chơi, rèn luyện sức khỏe của nhân dân cũng như mỹ quan đô thị.
Theo tìm hiểu của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, tại công viên Cầu Giấy có thể nhận thấy rất nhiều hạng mục của công viên đã hỏng hóc do quá trình sử dụng trong thời gian dài nhưng không được bảo trì, tu bổ.
Trong đó, khu vực xuống cấp nghiêm trọng nhất là tại khu vực vui chơi dành cho trẻ em.
Tại đây, thảm cỏ nhân tạo nhiều vị trí đã bị rách cả mảng lớn để lộ ra phần bê tông cứng, lồi lõm khiến các trẻ rất dễ bị vấp ngã nếu không để ý.
Bên cạnh đó, nhiều hạng mục vui chơi cho trẻ em đã xuống cấp, cũ kỹ, hoen gỉ, không còn khả năng đảm bảo an toàn cho trẻ khi vui chơi.
Thì bọn em hay rủ nhau ra đây để chơi xong rồi tập thể dục. Em thấy là ở đây thì thảm này kia xuống cấp ấy, xong rồi bọn em chơi cũng không được thoải mái lắm, cho nên là em muốn là chính quyền ở địa phương ở đây có thể tu sửa lại để bọn em có thể hưởng cái tiện ích công cộng này có thể.
Trên các tuyến đường, vỉa hè trong công viên cũng đã xuất hiện tình trạng hư hỏng.
Các mảng gạch lát nhiều chỗ đã bị nứt, vỡ, sụt lún, biến dạng, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho người dân nếu không chú ý quan sát.
Ngoài ra, các hạng mục khác như bồn cây đã có dấu hiệu nứt gãy, vỡ nát do gốc cây nổi lên quá to.
Những chiếc ghế đá trong công viên bị mốc xanh, hỏng hóc, vỡ vụn, để lộ rõ phần cốt thép bị rỉ sét bên trong và không còn khả năng sử dụng.
Phía bên ngoài, tại một cổng của công viên đã trở thành bãi đỗ xe cho nhiều loại xe khách, xe con, chắn ngang cả lối đi vào.
Gây mất mỹ quan cho công viên và ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Thậm chí, khu vực cổng ra vào của công viên bị hỏng và không có tác dụng che chắn.
Ông là người dân ở cái khu đô thị này.
Ông và bạn ông thường xuyên đến công viên này, kể cả buổi sáng và buổi chiều.
Cho nên là ông xem công viên là cái nơi mà vừa là vui chơi, giải trí và cũng là để thư giãn về mặt tâm hồn.
Gần đây thì trên ghế đá là họ in quảng cáo mà làm hỏng cái ghế và là bẩn cái chỗ ngồi.
Thì ông đã phản ánh với ban quản trị ở đây rồi và người ta cũng đã khắc phục.
Khắc phục.
Người ta cho là chùi rửa sạch sẽ cái đã.
Nhưng mà tuy nhiên còn một số ghế đá thì nó xuống cấp.
Xuống cấp ở chỗ là nó hỏng cái sắt, nó khuỵu chân xuống.
Ví dụ ở gần đây có một cái gần đây này, Gần kia cũng có này. Dạ vâng.
Tức là có những cái ghế nó quá ngày rồi.
Tức là nó lâu ngày là nó bị oxy hóa phần sắt ấy, nó quỵ xuống, nó hỏng.
Thì theo ý ông á, đã là công viên, nơi vui chơi giải trí của nhiều lớp.
Của nhiều tầng lớp nhân dân ở đây.
Thì là nên thay thế.
Đi thay thế các loại ghế đá đó.
Đó là cái ý thứ nhất.
Ý thứ hai nữa là ông thấy rằng là ở đây như hình có cái chủ trương bỏ hàng rào.
Theo ý ông là không nên bỏ.
Hàng rào của công viên phải giữ.
Theo yêu phải giữ là thế này.
Để cho ai ra vào công viên là đi vào cổng.
Ta đây có 4 cổng.
Bốn cổng cổng chính có cổng một cổng phụ nữa.
Thì không nên đi tắt.
Đi tắt nó làm ảnh hưởng đến cái thảm cỏ.
Thứ hai, nó không an toàn về giao thông.
Cho nên ông nghĩ là rào sắt là không nên dỡ.
Mà phải thậm chí chỗ nào hư hỏng là phải thay thế.
Để đảm bảo cái trật tự ở trong cái công viên này.
Và nhất là ban đêm là cái số thanh niên hư hỏng á, nó không thể vào được.
Betul tak?
Mà nó phải đi cổng chính.
Đi cổng chính thì có người người ta bảo vệ.
Cho nên là nó sẽ tạo ra cái an toàn trong cái khu vui chơi này.
Từ kỳ họp cuối năm 2023, Hội đồng Nhân dân quận Cầu Giấy thông qua chủ trương.
Ủy ban nhân dân quận đã giao cho trung tâm làm chủ đầu tư cải tạo, sửa chữa công viên Nghĩa Đô và công viên Cầu Giấy.
Trung tâm đang triển khai các bước tiến hành đấu thầu, lựa chọn các nhà thầu.
Dự kiến từ quý 3 năm 2024 sẽ thi công cải tạo các hạng mục xuống cấp.
Bao gồm hạng mục kỹ thuật, công trình kiến trúc, hệ thống cây xanh và khu vui chơi cho trẻ em.
Được biết, theo kế hoạch, quận Cầu Giấy sẽ hoàn thành cải tạo.
Sửa chữa cả hai công viên trong năm 2024-2025.